Trước những ảnh hưởng xấu của phân bón hóa học đối với con người và môi trường.
Các nhà khoa học đã nghiên cứu và tạo ra phân bón sinh học vi sinh.
Đây là thành tiệu đã mang lại những hiệu quả thiết thực cho ngành nông nghiệp của nước ta.
Theo các nhà khoa học, phân bón hữu cơ sinh học, phân hữu cơ vi sinh là những sản phẩm phân bón hữu cơ.
Có chứa từ một hoặc nhiều các loại vi sinh vật có ích. Được chế biến bằng cách pha trộn.
Và xử lý các nguyên liệu hữu cơ bằng cách lên men với các loại vi sinh vật đó.
Với mục đích tiêu diệt các mầm bệnh có trong nguyên liệu và nâng cao hàm lượng chất dinh dưỡng.
Chứa trong phân bón để cung cấp cho cây trồng.
cùng với việc cung cấp trực tiếp các chất dinh dưỡng cho cây trồng phân bón sinh học vi sinh
còn cung cấp thúc đẩy hệ vi sinh vật đất hoạt động
giúp phân giải những nguyên liệu hữu cơ phân bón hữu cơ bằng cách lên men về các loại vi sinh vật đó
Những chất khó hấp thu thành chất dễ hấp thu, chuyển đổi nitơ trong không khí thành dạng cây trồng hấp thu được.
Sản sinh ra một số chất có tác dụng kích thích sự sinh trưởng của cây trồng.
Phân hủy chất hữu cơ hay các độc tố trong đất.
Khi mình dùng cái sản phẩm sinh học này thì nó mới làm bền vững và theo cái trào lưu phát triển của xã hội bây giờ.
Nó đảm bảo về chất lượng, đảm bảo về tức là về an toàn vệ sinh thực phẩm và tất cả mọi cái, thì mình nghĩ là cái hướng phát triển này mới là đi đúng hướng.
Ngoài ra, phân bón sinh học vi sinh còn giúp duy trì độ phì của đất, cung cấp một lượng lớn mùn cho đất.
Và làm thức ăn cho hệ vi sinh vật đất, tiêu diệt hay ức chế các mầm bệnh tồn tại trong đất.
Cung cấp một số chất kháng sinh kích thích khả năng miễn dịch của cây, giúp hạn chế sâu bệnh hại, giảm lượng thuốc bảo vệ thực vật.